Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội diễn ra vào sáng nay 17 tháng 4.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã làm việc và triệu tập một số cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
CDC Hà Nội để làm rõ vụ việc mua sắm máy xét nghiệm.
Theo đồng chí Nguyễn Đức Trung, ngay từ những ngày đầu chống dịch, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã nhiều lần nhắc nhở.
Yêu cầu các đơn vị phải công khai minh bạch, thực hiện đúng các quy định trong mua sắm vật tư phòng dịch.
Đồng thời khẳng định quan điểm của Thường trực Thành ủy và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Là các trường hợp vi phạm phải được điều tra xử lý và xử lý nghiêm, không nương nhẹ với trường hợp nào.
Trong dịch bệnh mà có các trường hợp này sẽ là những tình tiết tăng nặng.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng yêu cầu Sở Y tế, các bệnh viện và các đơn vị từ xã, phường đến quận huyện.
Ra soát lại tất cả các trang thiết bị đã mua thời gian qua, dùng hết bao nhiêu còn bao nhiêu.
Đến chiều ngày 19 tháng 4 phải báo cáo về ban chỉ đạo.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết về cơ bản thành phố đã kiểm soát các trường hợp F1, F2.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị ngay ngày mai phải tổ chức xét nghiệm xác xuất.
Tại một số chợ đầu mối của thành phố Hà Nội như Long Biên, Hoàng Mai, chợ Hà Vĩ Thường Tín.
Kết quả xét nghiệm với những người dân thường xuyên đi lại giao thương với các tỉnh thành.
Sẽ là một nguồn dữ liệu đánh giá tốc độ lây nhiễm trên địa bàn thành phố.